Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2010-2020, phương hướng nhiệm vụ giai đoạn 2021.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Qua 10 năm, nguồn vốn Tp Hcm xây dựng nông thôn mới hơn 73.000 tỷ đồng, năng suất lao động năm 2008 đạt mức 29,4 triệu một năm.
Hiện là 90 triệu trên một năm, tăng gấp 3 lần.
Giá trị sản xuất từ 158 triệu trên một hectare đất nông nghiệp, nay đạt hơn 500 triệu trên một hectare.
Xã đạt 19 tiêu chí nông thôn mới, chiếm 84.
Phát biểu tại đây, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho rằng năng suất lao động dù tăng nhưng so mặt bằng chung thành phố mới đạt 1/3, nông dân chưa thể làm giàu bằng nghề nông.
Để giải bài toán tăng năng suất lao động, cần gắn với ứng dụng công nghệ cao, tổ chức sản xuất bài bản, chuyên nghiệp.
Năm huyện ngoại thành, hộ dân làm nông nghiệp ngày càng giảm, thu nhập từ nông nghiệp không còn là nguồn chính.
Giai đoạn năm 2021-2025, thành phố cần đặt mục tiêu chuyển sang giai đoạn hoàn thành đầy đủ tiêu chí nông thôn mới, làm nông nghiệp năng suất cao, định hướng phát triển từ nông thôn sang đô thị văn minh.